Bộ Quốc phòng đã và đang đẩy mạnh hợp tác quốc tế, nghiên cứu về mầm bệnh.
Các biện pháp điều trị và phòng chống COVID-19 với các nước.
Đồng thời xúc tiến tổ chức diễn tập quân y ASEAN về ứng phó với COVID-19.
Đó là một số nội dung được đề cập tại cuộc họp mới nhất của Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào chiều nay.
Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Báo cáo kết quả cho thấy, đối với quân đội, đến nay chưa phát hiện ca bệnh covid mười chín.
Tại các đơn vị trên cả nước. Tuy nhiên, số người nhập cảnh bằng đường hàng không tiếp tục tăng.
Số nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở tại biên giới diễn biến phức tạp.
Các trường hợp nhập cảnh được cách ly tại khu cách ly quân đội vẫn còn xuất hiện nhiều ca dương tính.
Đến nay, toàn quân đã cách ly được tổng số 68.307 người, hiện đang tổ chức cách ly 4.841 người.
Tại 49 điểm.
Kiến từ nay đến ngày 15 tháng 6 sẽ tiếp nhận 10 chuyến bay, tổ chức cách ly tổng số khoảng 3.000 công dân về nước.
Kết luận tại hội nghị, Thượng tướng Trần Đơn biểu dương các cơ quan, đơn vị trong toàn quân.
Đã chấp hành nghiêm chỉ thị của cấp trên, chủ động linh hoạt để triển khai các biện pháp.
Vừa phòng chống dịch, vừa thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng trong trạng thái bình thường mới.
Thời gian tới yêu cầu các đơn vị tiếp tục xác định công tác chống dịch là một nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Tiến hành song song với công tác sẵn sàng chiến đấu và công tác phòng chống dịch phải được duy trì một cách quyết liệt, chặt chẽ, hiệu quả.